Vụ đông năm nay, tỉnh Yên Bái phấn đấu gieo trồng trên 10.000 ha, trong đó có 7.000 ha trên đất hai vụ lúa, còn lại là các loại cây trồng, rau màu khác, phấn đấu giá trị sản xuất vụ đông đạt hơn 300 tỷ đồng.
Theo đó, hơn 7.000 ha cây ngô ngắn ngày đã được gieo trồng xong trước ngày 15 tháng 10. Hơn 3.000 ha còn lại, bà con nông dân tập trung trước ngày 20 tháng 11 làm đất trồng các loại cây màu như khoai tây, bắp cải, cà chua, cây rau đậu, riêng tại huyện vùng cao Mù Cang Chải.
sẽ xuống giống 100 hecta cây cải dầu trồng phục vụ cho phát triển du lịch và lấy tinh dầu. Hiện tại, các địa phương đã phân công cán bộ khuyến nông, cán bộ có kỹ thuật xuống trực tiếp cơ sở, chỉ đạo hướng dẫn giúp đỡ người dân áp dụng các biện pháp kỹ thuật như kỹ thuật làm bầu, kỹ thuật làm đất, cập nhật diễn biến thời tiết, sâu hại cây trồng, tạo điều kiện cho sản xuất được thuận lợi.